Năm Đinh Dậu 2017 đã khép lại, năm Mậu Tuất 2018 cũng đã đến.
Năm 2017 được cho là năm có nhiều thách thức đối với nền kinh tế của cả nước nói chung.
và của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Thế nhưng đây cũng là năm có nhiều sự kiện đặc biệt đã diễn ra trên thành phố mang tên Bác.
Mừng xuân mới 2018 có ý nghĩa lớn khi năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đạt một số chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng.
Như tổng sản phẩm trên địa bàn tăng 8,25%, cao hơn so với cùng kỳ.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp thành phố ước tăng 15,1.
Thành phố tiếp tục là điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Khi nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào thành phố năm nay ước đạt 5,81 tỷ đô la Mỹ, tăng 68.
Có 41.217 doanh nghiệp được cấp phép thành lập mới.
Năm 2017 cũng ghi nhận tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch.
Vụ ước tăng 10,9.
Thị trường chứng khoán tiếp tục hoạt động tích cực, là kênh huy động vốn hiệu quả cho nền kinh tế cả nước. Nhìn một cách tổng thể đó thì trong bối cảnh chung thì Thành phố Hồ Chí Minh năm 2007 vẫn tiếp tục đóng cái vai trò là cái đầu tàu, là cái chỗ dựa chung của kinh.
Một thành phố phát triển năng động, sáng tạo và nghĩa tình cũng đã ghi dấu trong lòng người dân.
Khi các chương trình chăm lo đời sống cho dân nghèo, các chương trình an sinh xã hội.
Đã được quan tâm thực hiện xuyên suốt.
Để tiếp tục xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, nhiều cầu vượt, đường mới.
Cùng các công trình hạ tầng giao thông để một phần giải tỏa kẹt xe.
Tại các vị trí cửa ngõ quan trọng thành phố cũng đã được khánh thành.
Trong đó, hiệu quả rõ nhất là đưa vào sử dụng nhiều cầu vượt xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Để giải tỏa kẹt xe.
Khu vực kinh tế thì cũng đã tăng gần 9% so với cái dự toán của năm 2000.
Như vậy thì đòi hỏi rằng là phải có một cái sự nỗ lực rất là lớn.
Trong cái việc mà để đạt được các cái chỉ tiêu thu chi ngân sách nhà nước năm 2000.
Bước vào năm 2018, chính quyền thành phố đã thông qua nhiều chỉ tiêu tăng trưởng quan trọng.
Như tốc độ tăng trưởng kinh tế GRDP đạt 8,3 đến 8,5%, thành lập mới 46.000 doanh nghiệp.
Thu ngân sách đạt 376.780 tỷ đồng.
Tăng trưởng kinh tế cao hơn cùng kỳ.
Năm trước, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Công tác quy hoạch chỉnh trang và phát triển đô thị có sự chuyển biến đáng kể.
Ứng dụng công nghệ trong thông tin quy hoạch mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Những dấu ấn trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Tiếp tục cho thấy quy mô kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục lớn mạnh.
Đặc biệt là khi bước vào năm 2000.
Nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Có hiệu lực.
Đây là sự đột phá mới về thể chế để giúp thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh.
Bền vững hơn cùng cả nước và vì cả nước.